Với phương châm công tác phòng chống thiên tai, lấy phòng ngừa dựa vào nhân dân, chính quyền cơ sở là chính.
Ngay từ giữa năm, Trung tâm Phòng chống và Giảm nhẹ thiên tai đã phối hợp cùng các cấp các ngành của thành phố Đà Nẵng.
Triển khai nhiều nhiệm vụ nhằm chủ động ứng phó với mùa mưa bão năm hai nghìn hai mươi.
Không khí sôi nổi của buổi sinh hoạt hè dành cho học sinh tiểu học, trung học cơ sở tại phường Hoa Hải, quận Ngũ Hành Sơn.
Chủ đề trong buổi sinh hoạt hôm nay là tuyên truyền cho các em kiến thức về phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu.
Thông qua câu hỏi bằng hình thức thi rung chuông vàng, các em đã thực sự có một ngày hè bổ ích và đầy ý nghĩa.
Đây là một trong 56 lớp tập huấn được Trung tâm Phòng chống và Giảm nhẹ thiên tai thành phố Đà Nẵng tổ chức trong năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm nâng cao nhận thức và quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.
Giống như đối tượng là người lớn thì chúng tôi tổ chức những cái lớp dạy, giảng dạy về các cái kiến thức.
Phòng chống thiên tai như là chằng chống nhà cửa trước khi bão tới, các cái kiến thức mà chuẩn bị các cái vật tư để mà phòng ngừa thiên tai.
Đối tượng trẻ em là một trong những đối tượng mà dễ bị tổn thương trước thiên tai.
Chúng tôi lại tổ chức bằng những cái hình thức thi rung chuông vàng, cái hình thức diễn văn nghệ để cho các em có thể dễ dàng tiếp cận được những cái kiến thức phòng chống thiên tai đó.
Song song với nhiệm vụ chống hạn cho vụ hè thu 2019, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Đà Nẵng.
Cũng đang tích cực triển khai công tác kiểm tra.
Đánh giá chất lượng 59 công trình thủy lợi thuộc đơn vị quản lý, đồng thời đề xuất phương án duy tu bảo dưỡng nâng cấp, khắc phục sự cố, bảo đảm vận hành tốt nhất trong mùa mưa lũ.
Trên địa bàn là có một số cái đập dâng ví dụ lớn như Bara An Trạch cũng như là Bara Phước Hưng, rồi một số cái đập Hà Thanh.
Nó là cái nguồn thoát lũ chính trên cái hệ vu gia Thu Bồn, thì công ty đều tiến hành các cái thiết bị cơ khí cũng như là cửa van đóng mở để mà tiến hành duy tu bảo dưỡng thường xuyên hàng năm.
Đáp ứng được cái công tác mà sau khi là chống hạn là triển khai ngay cái công tác phòng chống lụt bão.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung Bộ, mùa mưa bão 2019, thành phố Đà Nẵng sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp từ 1 đến 3 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Các cơn bão năm nay có thể mạnh hơn và hướng đi phức tạp.
Vì vậy, để giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản, người dân cần phải tự trang bị cho mình những kiến thức cơ bản về phòng tránh thiên tai.
Đồng thời tuân thủ lệnh sơ tán của chính quyền khi có tình huống khẩn cấp xảy ra.